Chỉ trong vòng nửa tháng, thế nhưng đã có hai cơn bão liên tục đổ bộ vào các tỉnh Bắc miền Trung, gây ra thiệt hại nghiêm trọng.
Trong đó có không ít tàu thuyền của bà con ngư dân bị đắm chìm dù đã vào khu neo đậu tránh chú bão.
Nguyên nhân của thực trạng này một phần là do cơ sở hạ tầng tại các khu neo đậu tránh chú bão còn tồn tại nhiều bất cập.
Và nếu như không sớm có những giải pháp kịp thời thì hậu quả do thiên tai gây ra sẽ còn nặng nề hơn.
Phản ánh của phóng viên tại các khu tránh chú bão tỉnh Hà Tĩnh.
Khu neo đậu tránh chú bão Cửa Sót, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Thật khó để những chiếc thuyền này có thể ra vào khu tránh chú bão vì luồn lạch đã bị bồi lắng.